Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị toàn quốc về chiến lược phát triển chăn nuôi giai đoạn 2020-2030, tầm nhìn đến năm 2040.
Trong thời gian tới, ngành chăn nuôi đặt mục tiêu đạt mức tăng trưởng giá trị sản xuất bình quân giai đoạn 2021-2025 trung bình tăng 4 đến 5% một năm, giai đoạn 2026-2030 trung bình 3 đến 4% một năm.
Các chiến lược phát triển ngành sẽ tập trung vào công nghiệp hóa, hiện đại hóa, phát triển bền vững và nâng cao sức cạnh tranh của ngành chăn nuôi.
Phần lớn sản phẩm chăn nuôi hàng hóa được sản xuất trong các trang trại, hộ chăn nuôi chuyên nghiệp, an toàn sinh học, thân thiện với môi trường, bảo đảm an toàn thực phẩm, đáp ứng nhu cầu trong nước và quốc tế, hướng đến đẩy mạnh xuất khẩu, nâng cao năng lực kiểm soát dịch bệnh, nhất là việc khống chế và thanh toán được các dịch bệnh nguy hiểm ảnh hưởng đến vật nuôi và con người.